Trong những ngày nắng nóng như ngày hôm nay, nhiệt độ cao khiến cho tim đập nhanh hơn và có ảnh hưởng rất lớn tới người bị tăng huyết áp.
Vì vậy, những ai mắc căn bệnh này xin lưu ý theo dõi kỹ sức khỏe của bản thân, đặc biệt là trong mùa nắng nóng.
Bên cạnh đó thì với những ai không mắc bệnh, chúng ta cũng cần phải quan tâm hơn tới sức khỏe của bản thân để phòng chống bệnh tật.
Và đây cũng là mục tiêu của công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Mới đây, Bộ Y tế đã phối hợp với Diễn đàn Kinh tế Thế giới, Trường Đại học E. Harvard và Tập đoàn Novartis tổ chức đối thoại về hợp tác trong chăm sóc sức khỏe ban đầu tại thủ đô Hà Nội.
Hiện nay, Việt Nam đã đạt được các thành tựu to lớn về hầu hết các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ và mong muốn tiếp tục đạt được các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong đó có các mục tiêu về y tế, với những thành công vượt bậc về phát triển hệ thống y tế như gần 90% dân số có bảo hiểm y tế.
Được bảo vệ khỏi gánh nặng tài.
Chính chi tiêu cho sức khỏe, 97% trẻ em Việt Nam được tiêm phòng chuẩn, một tỷ lệ lớn hơn nhiều nước có thu nhập cao.
Việt Nam cam kết đạt được độ bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân vào năm 2030.
Các tổ chức quốc tế thì rất quan tâm đến việc giúp đỡ Việt Nam để hoàn thành được cái mục tiêu bao phủ sức khỏe toàn dân.
Thông qua các cái hội nghị đối tác về sức khỏe mà Bộ Y tế hiện giờ đang đã có thường có những cái hội nghị thường niên với cả các tổ chức.
Quốc tế, các tổ chức phi chính phủ, kể cả các doanh nghiệp.
Chúng tôi hy vọng là với sự hỗ trợ của các tổ chức y tế thế giới, với sự tham gia của các đối tác tư nhân trong hợp tác công tư.
Trong việc đổi mới và phát triển chăm sóc sức khỏe ban đầu tại Việt Nam.
Sẽ giúp cho chúng ta hoàn thành được cái nhiệm vụ, đạt được cái mục tiêu bao phủ sức khỏe toàn dân đến năm 2025.
Trong phiên đối thoại này, các chuyên gia đã thảo luận về việc thành lập nhóm công tác về đổi mới chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Nhóm công tác sẽ bao gồm các cơ quan thuộc chính phủ Việt Nam và ba thành viên đồng sáng lập là Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Trung tâm chăm sóc sức khỏe ban đầu của trường Đại học Y Harvard và tập đoàn Novartis.
Nhằm xây dựng một hình thức hợp tác đối tác công tư sáng tạo để giúp thực hiện các mục tiêu của Bộ Y tế.
Thông qua việc tăng cường các dự án thí điểm hiện tại về chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Tại 30 tỉnh của Bộ Y tế. Các bài học từ những dự án này sẽ được nhân rộng trên quy mô quốc gia.
Chúng tôi có chương trình Cùng sống khỏe ở Việt Nam, chương trình hướng đến mục tiêu giáo dục nâng cao nhận thức cho cộng đồng về sức khỏe.
Tiếp cận dịch vụ y tế cho người dân, chẩn đoán bệnh, các kiến thức cơ bản đến những người bệnh ở vùng sâu vùng xa.
Tập huấn nâng cao kiến thức cho các bác sĩ địa phương.
Chúng tôi sẽ sử dụng những kiến thức từ chương trình Cùng Sống Khỏe để thảo luận thêm với Bộ Y tế, nhân rộng mô hình này.
Buổi đối thoại cũng là dịp để các bên chia sẻ các cách thức và cơ hội về đổi mới chăm sóc sức khỏe ban đầu và chuyển tuyến trong hệ thống y tế cơ sở.
Với trọng tâm là các sáng kiến, dự án và đầu tư do Bộ Y tế chỉ đạo.
Từ đó thống nhất tầm nhìn chung về đổi mới chăm sóc sức khỏe ban đầu ở Việt Nam giữa chính phủ với các đối tác phát triển.